Thưa quý vị, hiện nay tình trạng tội phạm sử dụng trái phép chất ma túy đang có xu hướng gia tăng.
Và có những biểu hiện rất tinh vi.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nhằm sớm phát hiện.
Và ngăn chặn kịp thời những hành vi liên quan đến vấn đề ma túy.
Vào việc các đối tượng lựa chọn các nhà nghỉ khách sạn kín đáo làm bãi đáp.
Để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy đang là một vấn đề rất nhức nhối.
Và gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Một khách sạn tại địa chỉ An Cư 6, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Nhìn ở ngoài thì khó ai có thể biết được đây là nơi được các đối tượng thuê để tổ chức sử dụng ma túy.
Camera được lắp khắp nơi xung quanh khách sạn để cảnh báo và theo dõi mọi hoạt động.

nhìn ở ngoài thì khó ai có thể biết được đây là nơi được các đối tượng thuê để tổ chức sử dụng ma túy
nhìn ở ngoài thì khó ai có thể biết được đây là nơi được các đối tượng thuê để tổ chức sử dụng ma túy
Và các phòng đều được trang bị đầy đủ từ loa đèn công suất lớn, dầu gió phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Đấu tranh nhanh được biết, cơ sở lưu trú này do Phạm Thanh Hưng, quê tỉnh Quảng Nam.
Đứng ra thuê và tổ chức cho khách có nhu cầu đến sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Chỉ tính riêng thời điểm cuối năm 2021 đến đầu năm hai nghìn hai mươi ba.